Với sự phát triển nhanh chóng của y học và hệ thống truyền thông rộng khắp như hiện nay.
Thì thật khó tin khi mà có những câu chuyện buồn vẫn diễn ra do những suy nghĩ cổ hủ, lạc hậu trong khám chữa bệnh.
Chữa bệnh tại nhà, chữa bệnh bằng thầy lang, thầy cúng vẫn đang diễn ra ở nhiều vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Bệnh thì không chữa khỏi, tiền mất, tật mang và thậm chí là đánh đổi bằng cả tính mạng.
Phóng sự sau đây tại tỉnh Bắc Kạn sẽ cho chúng ta thấy những hủ tục khám chữa bệnh vẫn tồn tại trong đời sống ngày nay.
Sau nhiều ngày sốt cao nhưng gia đình lại tự chữa trị tại nhà.
Cháu bé 7 tháng tuổi, con của người phụ nữ này đã chết khi không được đưa đến bệnh viện kịp thời. Không có xe thì cũng không đi kịp được. Cấp cứu thì đi đến kia bảo bác sĩ bảo ôi cái này thì bị sốt quá cao đi xong là.
Không thể giữ lại đứa con của mình là nỗi đau lớn của người mẹ như chị Sai.
Song ngay bản thân chị cũng là nạn nhân của việc không tin vào khám chữa bệnh bằng y học.
Hiện đại. Khoảng một năm trước, chị Sai đã có những biểu hiện đau và tức ở ngực.
Thế nhưng thay vì đến cơ sở y tế khám và điều trị.
Chị và gia đình đã tin và lựa chọn cách điều trị khác, đó là mời thầy lang và thầy cúng để mong hóa giải bệnh tật.
Xong là nghĩ lại không dám đi. Cũng muốn chữa tất cả các loại, nhưng mà nói chung thì nghe nói người ta bảo đi ngoài thì mất nhiều tiền.
Gia đình lại không có đồng nào thì cũng đành chịu ở nhà để đắp.
Đồng bào dân tộc thiểu số người ta hay có cái phong tục là bằng những cái thầy cúng này.
Rồi lại tự chữa những cái thuốc gọi là đông y.
Tuy nhiên thì là các cấp tuyên truyền của mình ấy.
Tôi nghĩ rằng là cũng chưa thực sự là có hiệu quả.
Bởi vì rằng cho thấy rằng là cái tỷ lệ này cũng còn khá cao.
Từ năm 2018 đến nay, chỉ tính riêng tại huyện Pác Nặm đã có hơn 270 trẻ em được sinh ra tại nhà.
Mà không đến cơ sở y tế.
Hậu quả là có đến 34 trường hợp dưới 5 tuổi bị chết do điều trị bằng thuốc nam.
Hay những hủ tục khác mà không kịp cứu chữa.
Những cái hiện tượng mà ở nhà các người dân họ thứ nhất là họ lấy thuốc nam.
Về đắp này, rồi là tắm, cũng như là đặc biệt là có hiện tượng là đốt đèn.
Với lại dùng những cái như là dao cạo, lưỡi dao cạo hay là cái gì đấy, vật sắc nhọn gì đấy để rạch vào người của đứa bé.
Đấy là rất là nhiều, không phải là một vài nốt mà có thể có những đứa bé có hàng vài chục nốt.
Ở trên cơ thể của đứa bé.
Thì đấy là tình trạng cũng tương đối phổ biến.
Khi nhận thức và thủ tục trong đời sống người dân nơi dẻo cao vẫn chưa thay đổi.
Không ai dám chắc những đau thương nước mắt vì bệnh tật như câu chuyện trên đây sẽ không còn nữa.